Tại thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, công ty trách nhiệm hữu hạn Khiên Hà trụ sở tại thành phố Hải Phòng tổ chức lễ bàn giao tàu vỏ thép theo Nghị định 67 của Chính phủ cho ngư dân Nguyễn Công Thành, trú tại khu phố 6 thị trấn Cửa Việt.
Tàu QTR 91368 TS được thiết kế là tàu lưới vây có công suất 829 CV, tốc độ thiết kế 12 hải lý trên giờ.
Tàu được trang bị một khoang cấp đông, nhiệt độ âm 20 độ C, 4 khoang bảo ôn dự trữ cá và đá lạnh, có thể chịu đựng được sóng cấp 8, hoạt động trong 30 ngày liên tục trên biển với số lượng 16 thuyền viên.
Tổng vốn đầu tư cho chiếc tàu này là 19,5 tỷ đồng.
Được biết, tỉnh Quảng Trị đã phê duyệt đóng mới 32 tàu cá có công suất lớn theo Nghị định 67 của Chính phủ, trong đó có 19 tàu vỏ thép.
Hiện nay đã có 17 tàu đã và đang thi công tại các xưởng đóng tàu ở Thái Bình, Hải Phòng, Quảng Trị và Đà Nẵng.
Mỗi tàu có trị giá trung bình từ 15 đến 17 tỷ đồng.
Việc đóng mới tàu vỏ thép sẽ giúp ngư dân Quảng Trị vươn khơi bám biển dài ngày, nâng cao sản lượng đánh bắt, đồng thời góp phần vào việc bảo vệ chủ quyền biên giới trên biển.